Những ngày này ở Bình Phước, người trồng điều đang tiến hành thu hoạch những trái điều đầu tiên của niên vụ 2000.
Tuy năng suất dự kiến chỉ đạt khoảng 60 đến 70% so với vụ điều năm 2015.
Thế nhưng nông dân vẫn tỏ ra phấn khởi sau vụ điều thất thu năm ngoái.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Phước.
Năm 2017, khi cây điều ra hoa thì những cơn mưa trái mùa xuất hiện và kéo dài khiến cho sâu bệnh phát triển.
Các vườn điều trên địa bàn tỉnh Bình Phước gần như mất trắng.
Năm nay nhìn chung thời tiết khá thuận lợi, cùng với sự chăm sóc của người dân, cây điều phục hồi và phát triển khá tốt.
Với diện tích 4 hectare, ở vụ điều 2016, gia đình anh Lê Thanh Lâm thu về hơn 10 tấn hạt.
Năm 2017 chưa đầy 7 tạ. Còn năm nay, anh dự kiến sẽ thu về khoảng 7 tấn khi kết thúc niên vụ.